Đầu khởi động. Từ tháng 4, xuất khẩu cá tra sang thị trường Trung Quốc, Hồng Kông nhiều khả năng sẽ ổn định dần. Tại thị trường Mỹ, trong tháng 2, giá trị xuất khẩu cá tra cũng đã tăng mạnh do lượng tồn kho sản phẩm cá thịt trắng.
Trong đó có cá tra tại Mỹ giảm, doanh nghiệp Việt Nam sẽ càng có thêm cơ hội gia tăng xuất khẩu sang thị trường này.
Thị trường Brazil, Colombia và Úc cũng ghi nhận mức tăng trưởng nhập khẩu cá tra ở mức cao.
Theo Sở Công Thương Hà Nội, trong những ngày này, nhu cầu mua sắm, tích trữ lương thực, thực phẩm của người dân có tăng lên nhưng không đáng kể.
Giá cả các loại rau củ tăng nhẹ, các mặt hàng khác không có nhiều biến động.
Tại Hà Nội, các mặt hàng như rau củ, trứng có thể để được dài ngày hơn nên cũng được người dân ưu tiên lựa chọn.
Giá cả vì thế mà có sự tăng nhẹ.
Như khoai tây tăng từ 18 lên 22 đồng một kg, bí xanh tăng từ 14 lên 18 đồng một kg, bí đỏ tăng từ 8 lên 12 đồng một kg.
Giá các loại thịt, thực phẩm, đồ khô không có nhiều biến động.
Ghi nhận tại các siêu thị trên địa bàn Hà Nội cũng cho thấy lượng thực phẩm, hàng thiết yếu vẫn rất dồi dào.
Tổng cục Thống kê vừa công bố.
Số lượng khách quốc tế đến Việt Nam trong quý I đã giảm mạnh so với cùng kỳ năm trước do ảnh hưởng từ dịch COVID-19.
Trong tháng 3, số lượng khách quốc tế đến nước ta đã giảm 63,8% so với tháng trước và giảm 68,1% so với cùng kỳ năm trước.
Tính chung 3 tháng đầu năm, khách quốc tế đến nước ta đạt gần 3,7 triệu lượt, trong đó giảm ở hầu hết các thị trường.
Và mức giảm mạnh nhất tập trung ở các thị trường lớn như Trung Quốc, Hàn Quốc và Mỹ.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
trung ương hội chủng
Chữ thập đỏ Việt Nam, Vietcombank thực hiện miễn phí toàn bộ các giao dịch chuyển tiền ủng hộ quyên góp.
Cho đồng bào bị thiệt hại do hạn hán, xâm nhập mặn tại đồng bằng sông Cửu Long.
Đối với tài khoản của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tại Vietcombank.
Phạm vi áp dụng là dịch vụ chuyển tiền từ thiện.
Đối với tài khoản của Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam tại Agribank, phạm vi áp dụng gồm.
Dịch vụ chuyển tiền nhanh 24/7 qua tài khoản, dịch vụ chuyển tiền cho người hưởng tại ngân hàng khác qua ngân hàng nhà nước.
Tại quầy giao dịch, khách hàng được miễn phí ngay khi thực hiện giao dịch chuyển tiền.
Tại ATM và các kênh giao dịch điện tử, Vietcombank thực hiện hoàn trả phí giao dịch cho khách hàng ngay trong ngày.
Hoặc chậm nhất là vào đầu ngày giao dịch tiếp theo. Thời gian áp dụng đến hết ngày 30 tháng 4.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế sẽ gửi đến quý vị những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.
Chương trình phát sóng lúc 20 h 15 các ngày trong tuần từ thứ hai đến thứ sáu.